Một năm trước, sự cố môi trường biển tại bốn tỉnh miền Trung đã gây ra những hậu quả hết sức nặng nề với ngư dân.
Tuy nhiên, sau một năm nỗ lực khắc phục, tới nay hoạt động đánh bắt và tiêu thụ thủy hải sản ở các tỉnh này.
Đã vượt qua giai đoạn khó khăn và đang phục hồi mạnh mẽ, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những ngày đầu tháng 5, chợ cá Đồng Hới, trung tâm tiêu thụ hải sản lớn bậc nhất ở tỉnh Quảng Bình.
Từ sáng sớm, không khí mua bán đã trở nên vô cùng nhộn nhịp.
Từ những loại cá sống ở tầng nổi gần bờ cho tới những con cá ngừ đại dương đánh bắt ở các ngư trường xa hàng trăm hải lý đều bán rất chạy.
Có thể nói, sau hơn một năm kể từ khi xảy ra sự cố Formosa, với kết quả kiểm nghiệm an toàn do Bộ Y tế công bố.
Người dân đã yên tâm ăn hải sản trở lại.
Từ ngày là có sự cố đến giờ thì môi trường đã sạch rồi, nước đã sạch rồi thì chứ là gia đình cô ngày nào cũng ăn cá hết.
Mà ngày nào không có cá là.
Là chịu không được. Cũng không có cái loại nào lăng máng được.
Mực bữa nay họ bán một ngày là phải mực tấn đấy, cá cũng cả tấn đấy.
Chứ không phải như mọi hồi là.
Là màu xa là họ không ăn luôn.
Nghe nói mua sao là họ không ăn luôn, cho họ không lấy nữa luôn.
Nhưng bữa nay là họ ăn được lại rồi.
Người dân yên tâm ăn hải sản trở lại.
Những chuyến tàu đánh lưới, tàu câu trục lại miệt mài bám biển vươn khơi.
Bến cảng Sông Danh, cảng cá lớn nhất.
Trên toàn tỉnh Quảng Bình lại tấp nập những con tàu vào ra, những chuyến xe đến ăn hàng.
Trong những cái thời gian đầu là cũng ảnh hưởng rất nặng nề.
Từ tháng 4 đến hết tháng 6 thì hầu như là bà con nằm nhà không đi biển.
Tại vì đi là vừa sản lượng không có mà đánh bắt được về thì không ai mua.
Nhưng mà sau các cái nỗ lực của chính phủ rồi của các cơ quan chức năng.
Bà con cũng đã đi biển sản xuất lại bình thường.
Riêng cảng cá Sông Gianh đây thì đến nay thì tôi thấy hầu như là công việc sản xuất kinh doanh.
Khai thác thủy hải sản, lưu thông tiêu thụ và mọi việc đều trở lại bình thường.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Riêng trong tháng 4, sản lượng thủy hải sản toàn tỉnh lên tới gần 4,5 nghìn tấn.
Trong đó, sản lượng khai thác biển chiếm đến trên 95.
Đến nay có thể nói cơ bản là nghề cá đã.
Cơ bản khôi phục, bà con tăng cường bám biển sản xuất.
Ngư dân Quảng Bình không chỉ đánh bắt trong cái vùng biển của Quảng Bình.
Và còn đi vươn xa, đi biển xa, ở vùng Hoàng Sa, vùng Đà Nẵng trở vào.
Đây là cái ngư trường rất tiềm năng.
Và trong tháng 4 vừa rồi thì nhiều tàu thuyền về với sản lượng rất là cao.
Có những tàu doanh thu trên 600 triệu.
Bà con rất là phấn khởi.
Hiện Quảng Bình đang là tỉnh có lực lượng tàu cá đánh bắt xa bờ hùng hậu nhất ở vịnh Nam Bắc Bộ.
Riêng đội tàu vỏ thép của tỉnh đã lên tới 85 chiếc.
Và với việc người dân yên tâm ăn hải sản trở lại.
Chắc chắn sản lượng thủy hải sản toàn tỉnh Quảng Bình sẽ còn tăng nhanh trong thời gian tới.